Tại Phủ Chủ tịch, đồng chí Trần Đại Quang, Chủ tịch Hội đồng Quốc phòng và An ninh đã chủ trì phiên họp thứ hai Hội đồng Quốc phòng và An ninh, nhiệm kỳ
Tham dự có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc, Phó Chủ tịch Hội đồng Quốc phòng và An ninh.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng Ngô Xuân Lịch.
Bộ trưởng Bộ Công an Tô Lâm, Ủy viên Hội đồng Quốc phòng và An ninh, các đồng chí đại diện lãnh đạo Bộ Quốc phòng, Bộ Công an, Bộ Ngoại giao, Văn phòng Chính phủ, Văn phòng Quốc hội và Văn phòng Chủ tịch nước.
Hội đồng đã nghe các báo cáo của Bộ Quốc phòng, Bộ Công an, các cơ quan hữu quan và cho ý kiến về tình hình, kết quả thực hiện nhiệm vụ quốc phòng an ninh đối ngoại năm 2000.
Phương hướng nhiệm vụ chủ yếu năm 2018, công tác sẵn sàng chiến đấu, tổ chức luyện tập, diễn tập các phương án xử lý tình.

hội đồng đã nghe các báo cáo của bộ quốc phòng bộ công an các cơ quan hữu quan và cho ý kiến về tình hình kết quả thực hiện nhiệm vụ quốc phòng an ninh đối ngoại năm hai nghìn mười bảy
Bảo vệ tuyệt đối an toàn các sự kiện quan trọng của đất nước, hoạt động của các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Đặc biệt, cán bộ, chiến sĩ lực lượng quân đội nhân dân, công an nhân dân đã nêu cao tinh thần trách nhiệm, không quản ngày đêm giúp dân khắc phục hậu quả bão lụt, đặc biệt là cơn bão số.
12, chủ động nắm chắc tình hình, xử lý kịp thời, hiệu quả các tình huống phát sinh, bảo đảm tuyệt đối an ninh, an toàn các sự kiện, hoạt động của năm APEC Việt Nam 2017, tuần lễ cấp cao APEC tại Đà Nẵng, không để xảy ra bất cứ sơ suất nào, được bạn bè quốc tế khâm phục và đánh giá cao.
Đồng tình với các giải pháp, kiến nghị, đề xuất của Bộ Quốc phòng, Bộ Công an nhằm nâng cao chất lượng, hiệu quả thực hiện nhiệm vụ quốc phòng, an ninh, đối ngoại trong thời gian tới.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang nhấn mạnh cần chú trọng tuyên truyền, nâng cao nhận thức về tình hình nhiệm vụ quân sự, quốc phòng, an ninh trong tình hình mới và ý nghĩa, tầm quan trọng của công tác diễn tập các phương án xử lý tình huống phức tạp về quốc phòng, an ninh trong thực hiện hai nhiệm vụ chiến lược xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.